Ngày 30 tháng 10 tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã diễn ra lễ khai mạc triển lãm ảnh nghệ thuật Việt Nam 2015.
Đây cũng là sự kiện văn hóa nghệ thuật quan trọng trong năm du lịch quốc gia 2018 Hạ Long, Quảng Ninh.
Triển lãm ảnh năm nay bao gồm hai chủ đề chính: Hạ Long Quảng Ninh, góc nhìn mới và chủ đề sáng tác tự do.
Sau gần 3 tháng phát động, ban tổ chức đã nhận được 10.190 tác phẩm, bao gồm cả ảnh đơn và ảnh bộ.
Các tác phẩm tham dự lần này đã bám sát chủ đề, nội dung, nắm bắt được hơi thở của cuộc sống.
Ngôn ngữ ảnh sinh động, độc đáo, giàu tính chân thiện mỹ, phản ánh chân thực về những vấn đề của cuộc sống đương đại.
về công cuộc xây dựng và bảo vệ đất nước.
Triển lãm mở cửa từ ngày 30 tháng 10 đến hết ngày 8 tháng 11 năm 2015.
Tại khuôn viên cổng chính sân gua Hạ Long Complex, đường Hạ Long, phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long, Quảng Ninh.